Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tính đến 16 giờ chiều ngày hôm qua, toàn thành phố Hà Nội đã lấy được hơn 788.100 mẫu xét nghiệm diện rộng đợt 2, đạt 92% so với kế hoạch.
Tổng số mẫu đã có kết quả là hơn 383.357 mẫu, trong đó số mẫu dương tính là 49, còn lại là âm tính.
Trong số 49 mẫu dương tính có 4 mẫu là của người dân sinh sống trong khu vực phong tỏa ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
45 mẫu là người sinh sống trong khu vực nguy cơ, gồm Đống Đa 21 mẫu, Hoàng Mai 13 mẫu, Hoài Đức 6 mẫu, Hà Đông 5 mẫu.
Theo kế hoạch đề ra trong đợt xét nghiệm diện rộng đợt 2, tổng số mẫu dự kiến xét nghiệm của Hà Nội là 856.422 mẫu.
Trong đó có gần 65.000 mẫu trong khu vực phong tỏa, 416.330 mẫu thuộc các khu vực nguy cơ và 375.093 mẫu thuộc đối tượng nguy cơ.
Đăng tải bài viết có nội dung xuyên tạc về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và xúc phạm đến uy tín của lực lượng công an trên mạng xã hội.
Nguyễn Hữu Giáo, chú thị xã Bình Minh vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an thị xã Bình Minh mời làm việc.
Trước đó, thông qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, lực lượng công an đã phát hiện tài khoản Facebook.
Giáo Nguyễn đăng tải bài viết có nội dung xuyên tạc về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và xúc phạm đến uy tín của lực lượng công an.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt người xem và tham gia bình luận.
Qua điều tra, lực lượng công an đã xác định được Nguyễn Hữu Giáo là chủ tài khoản Facebook nói trên nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Giáo đã thừa nhận hành vi sai phạm, gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Hiện vụ việc đang được củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an phường Minh Duy, Công an phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với tổ công tác làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch phòng chống COVID-19 tại quốc lộ 1A phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Đại Dương.
Trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đã gây ra 11 vụ trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 21 tháng 8, tổ công tác phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy đi theo hướng Hà Nội - Hà Nam.
Có dấu hiệu khả nghi. Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, đối tượng đã không chấp hành.
Cố tình điều khiển xe vượt chốt kiểm soát, tuy nhiên đã bị tổ công tác truy đuổi bắt giữ.
Bước đầu Dương khai nhận đêm ngày 20 tháng 8 đã trộm cắp chiếc xe máy tại thị trấn Triệu Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa mang đi Hà Nội tiêu thụ thì bị lực lượng công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Được biết, từ tháng 2 năm 2019 đến nay, Dương đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản.
Trên các địa bàn Thanh Hóa, Hà Nội và Bình Dương.
Còn tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
đối với nguyễn văn tường sinh năm hai nghìn mười ba
1997, ngụ khóm 10, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 8, Phạm Văn Khanh có cự cãi với vợ tại phòng trọ.
Lúc này vợ của Nguyễn Văn Tường đứng xem thì xảy ra mâu thuẫn.
Khanh đã dùng xe đồ chơi trẻ em ném về phía vợ Tường đang mang thai.
Thấy vậy Tường đã lấy dao chạy ra chém đứt lìa bàn tay của Khanh, sau đó bỏ trốn.
Nhận được thông tin, các đơn vị có liên quan.
Đã nhanh chóng truy tìm đối tượng.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an huyện Trần Văn Thời đã bắt được Nguyễn Văn Tường.
Khi đang lẩn trốn tại xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn đối tượng vừa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh quyết định khởi tố về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ vụ việc, Nguyễn Văn Thông, Đặng Văn Hậu, Nguyễn Trọng Tuấn và Nguyễn Duy Thái.
Đều trú tại huyện Quế Võ, mở quán cầm đầu và cho khách vay tiền.
Với lãi suất từ 3.000 đến 7.000 đồng một triệu một ngày, gấp 5,4 lần cho đến 12 lần mức lãi suất cao nhất quy định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến nay, bốn đối tượng trên đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Tiến hành khám xét bốn cửa hàng cầm đồ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 30 xe máy.
Gần 100 bộ hồ sơ cho vay tiền và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Faceplay là ứng dụng công nghệ được nhiều người tìm kiếm, chia sẻ.
Trên các nền tảng mạng xã hội nhất trong những ngày vừa qua.
Faceplay là một sản phẩm của công ty phần mềm Big Head Bros Trung Quốc.
Ứng dụng cho phép người dùng ghép gương mặt của mình và các đoạn video đẹp có sẵn trong phần mềm.
Cũng như nhiều ứng dụng chỉnh ảnh khác, Faceplay hiện gây nhiều tranh cãi về các nguy cơ mặt trái của nó.
Chỉ cần một tấm ảnh selfie.
Hay đơn giản là một tấm ảnh có chứa khuôn mặt của mình.
Lựa chọn phong cách thời trang bạn muốn.
Chỉ sau vài giây, Faceplay với công nghệ Deepfake AI ngay lập tức sẽ giúp bạn trở thành một nhân vật mới với khuôn mặt của mình khá chân thực.
Ứng dụng này cho phép người dùng sử dụng miễn phí trong 3 ngày, sau đó sẽ thu phí. Khi dùng bản miễn phí của.
Điều đáng nói, số tiền hiển thị trong biên bản trả phí được công ty che đi hai số 0.
Khiến nhiều khách hàng lầm tưởng về mức phí sử dụng rất rẻ.
Chỉ ở mức là 1.000 đồng một tuần hay trên 10.000 đồng một năm.
Vì vậy, chi phí thực tế cao gấp 100 lần.
Bên cạnh đó, ứng dụng Faceplay còn yêu cầu người dùng phải cung cấp rất nhiều.
Thông tin. Khi đăng ký thì ứng dụng bắt tôi điền rất nhiều thông tin cá nhân và tài khoản ứng dụng, tài khoản tín dụng.
Chúng ta không nên công khai những thông tin nhạy cảm liên quan đến riêng tư cá nhân.
Chẳng hạn như ngày sinh, địa chỉ email, số điện thoại, địa chỉ nhà, thông tin về hộ chiếu.
Về chứng minh nhân dân, về các cái chuyến đi du lịch hay là các QR code.
Tất cả những thông tin đó hoàn toàn có thể bị kẻ xấu lợi dụng để gây ra các hành động bất lợi cho chúng ta.
Ngoài lo lắng về nguy cơ người sử dụng bị lộ lọt đánh cắp thông tin cá nhân.
Các chuyên gia công nghệ cũng cảnh báo công nghệ deepfake AI đang ngày càng tiến bộ.
Có khả năng tạo ra những hình ảnh giả nhưng vô cùng chân thực.
Điều này có thể sẽ khiến cho nhiều người gặp rắc rối nếu bị kẻ xấu ghép mặt vào những video clip nhạy cảm.
Hay các mục đích xấu khác.
Chẳng hạn như là có thể người ta sử dụng hình ảnh của chúng ta vào các cái video không lành mạnh.
Các video có thể làm bằng chứng để tội phạm.
Hoặc đặc biệt hơn, các công nghệ để xác thực của các ngân hàng hiện nay.
Có thể sử dụng video khuôn mặt của chính chúng ta.
Thì nếu chúng ta cung cấp cái video khuôn mặt của mình cho các ứng dụng này.
Thì hoàn toàn có thể về sau cái việc xác thực với các cái tài khoản ngân hàng của chúng ta.
Có thể sẽ bị lợi dụng và chúng ta có thể bị mất tài khoản ngân hàng.
Không thể phủ nhận giá trị giải trí của trào lưu Fair Play.
Hay nhiều ứng dụng công nghệ khác đem lại cho con người.
Nhất là trong mùa dịch Covid-19 như hiện nay.
Tuy nhiên, với nhiều mặt trái tiềm ẩn.
Có lẽ người dùng nên cân nhắc kỹ trước khi tải, sử dụng các ứng dụng ghép mặt như FacePlay.
Bởi chúng ta sẽ phải chấp nhận rủi ro về việc chia sẻ dữ liệu của mình cho một bên khác.
Và không biết dữ liệu đó được bảo vệ hay dùng vào mục đích gì về sau.
Chủ trương và chính sách tiêm ngừa vaccine COVID-19 miễn phí đến tất cả người dân.
Đang được chính phủ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh triển khai ráo riết.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Và quá trình triển khai tiêm vaccine trong cộng đồng để trục lợi.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Công an tp hcm phát hiện tài khoản Facebook Kim Jun đăng tin cung cấp dịch vụ tiêm vaccine covid mười chín.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định chủ tài khoản tên là Lê Thị Kim Dung.
Trú tại quận 4 và tiến hành bắt quả tang khi Dung đang tổ chức cho hai người.
Đến tiêm vaccine tại trường mầm non 10 thuộc quận 11.
Làm việc với cơ quan công an, Dung khai.
Nhờ mối quan hệ cá nhân, Dung có thể sắp xếp cung cấp các suất tiêm vaccine covid mười chín.
Với giá từ 2 triệu đồng cho đến 4 triệu đồng cho một liều vaccine.
Dung đã tổ chức chót lọt cho 21 trường hợp và thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Lê Thị Kim Dung về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Chiều ngày 21 tháng 8, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã ký ban hành công điện số 19 CD UBND về việc tăng cường các biện pháp thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Để ngăn chặn dịch covid mười chín.
Theo công điện, toàn thành phố sẽ tiếp tục thực hiện cách ly toàn xã hội đến 6 giờ ngày 6 tháng 9.
Để phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu người dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tại chỉ thị số 17 của Chủ tịch Ubnd tp, xác định đây là thời điểm then chốt quyết định đến hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch UBND tp yêu cầu mỗi người dân thủ đô là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, thôn xóm, cơ quan, doanh nghiệp.
Là một pháo đài chống dịch.
Thành phố đề nghị mọi người dân và tổ chức doanh nghiệp chấp hành nghiêm, tham gia đồng hành thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng đề nghị siết chặt công tác quản lý phòng chống tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ di biến động của người dân, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã đẩy nhanh việc triển khai các chính sách an sinh xã hội của chính phủ và của thành phố.
Để kịp thời hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 trên địa bàn. Công an xã Lương.
Đó là các giải pháp đang được các địa phương dọc tuyến cao tốc triển khai thực hiện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra dọc tuyến cao tốc, thu thập hình ảnh vi phạm để làm căn cứ xử lý.
ngoài ra lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra dọc tuyến cao tốc thu thập hình ảnh vi phạm để làm căn cứ xử lý
Vi vi phạm thì lời chưa thấy đâu mà họ đã phải trả giá. Hơn lúc nào hết, đây là thời điểm cần sự.
Thể hiện ý thức từ mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.